Một xe tải chở gỗ biển kiểm soát 60C 16962 lưu thông trên tỉnh lộ 768 hướng từ huyện Vĩnh Cửu đi thành phố Biên Hòa đã đâm vào trạm thu phí BOT tỉnh lộ 768 thuộc địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau khi được lực lượng cứu hộ cẩu ra khỏi khu vực trạm thu phí, bất ngờ phần đầu xe tải bốc cháy. Lúc này một số người dân ở khu vực trên đã nhanh chóng dùng thiết bị chữa cháy tại chỗ, dập tắt ngọn lửa.
Vụ cháy không gây thương vong về người nhưng đã khiến xe tải chở gỗ và nhiều thiết bị của trạm thu phí bị hư hỏng nặng, trong đó barrier bị gãy hoàn toàn. Công an thành phố Biên Hòa đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe.